Tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn thành phố sẽ nghỉ Tết Nguyên đán 9 ngày như kế hoạch ban đầu. Học sinh sẽ nghỉ Tết từ ngày 29 tháng 1 năm 2022, từ 27 tháng Chạp đến hết ngày 6 tháng 2 năm 2022, mùng 6 tháng Giêng. Tổng cộng 9 ngày, so với những năm trước, Tết Nguyên đán năm nay, học sinh các cấp được nghỉ ít ngày hơn, thường là từ 11 đến 16 ngày.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, vì dịch bệnh nên lịch kiểm tra cuối học kỳ 1 năm 2021-2022 của học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Sẽ được tổ chức từ ngày 10 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022, trễ hơn so với kế hoạch năm học do Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt hồi cuối tháng 8 năm 2020.
Hiện tại, tp hcm có hơn 1,7 triệu học sinh các cấp, đến thời điểm này chỉ có học sinh lớp 9 và lớp 12 được đến trường học trực tiếp, các khối lớp còn lại học trực tuyến.
trước đó ngày hai mươi bảy tháng mười hai
Mười hai, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm, thông tin, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ sớm công bố kế hoạch học tập của các khối lớp còn lại, trong đó có cấp mầm non trên địa bàn thành phố.